Thưa quý vị, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an thăm chính thức nước Cộng hòa Cuba.
Đại tướng Tô Lâm đã thăm hỏi sức khỏe của Đại tướng Raúl Castro Ruz.
Cảm ơn Đại tướng vì những đóng góp to lớn cho mối quan hệ hữu nghị đặc biệt và vĩ đại giữa hai dân tộc Việt Nam Cuba.
Chào xã giao Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba và Chủ tịch nước Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez.
Đại tướng Tô Lâm đã chuyển lời hỏi thăm và chúc sức khỏe từ lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đến đồng chí Díaz Canel.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định Việt Nam trước sau như một luôn ủng hộ sự nghiệp chính nghĩa của nhân dân Cuba anh hùng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã hội kiến Thủ tướng Cuba Manuel Maduro Cruz và hội đàm với nội vụ Cuba.
Tại hội đàm chính thức, hai bên đã tổng kết đánh giá kết quả triển khai thỏa thuận hợp tác ký từ năm 2018 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba.
Và tình hình hợp tác giữa hai cơ quan trong thời gian qua.
Hai bên cam kết tăng cường hợp tác an ninh, hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp và chuyên gia trên nhiều lĩnh vực hợp tác.
Phía Việt Nam đề nghị Bộ Nội vụ Cuba hỗ trợ các vấn đề liên quan đến những lĩnh vực mà Cuba có thế mạnh như điều trị ung thư.
Can thiệp mạch máu não, ghép tạng, hợp tác nghiên cứu hoặc chuyển giao công nghệ sản xuất các loại dược phẩm thế mạnh của Cuba.
Chuyển giao công nghệ bào chế, sản xuất theo công thức của bài thuốc y học cổ truyền Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác đã dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại công viên mang tên người ở thủ đô La Habana, thăm trung tâm Fidel Castro, nơi thu thập, lưu giữ, bảo tồn và tôn vinh những di sản của vị tổng tư lệnh Cuba.
Và gặp thân mật cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại đảo quốc Caribe này.

Đây là một bước tiến mới đưa Việt Nam chính thức trở thành một trong những nước có định danh điện tử quốc gia.
Thống kê cho đến ngày 19 tháng 9, hệ thống đã tiếp nhận hơn 10,5 triệu hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Trong đó có trên 9,2 triệu tài khoản đã được phê duyệt, đạt tỷ lệ 87,4%.
Việc ứng dụng định danh điện tử đang tạo ra những bước chuyển mạnh mẽ trong thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công và thương mại điện tử.
Góp phần thực hiện thành công chuyển đổi số quốc gia.
Để hiểu rõ hơn về nội dung này, mời quý vị khán giả cùng theo dõi tiểu mục Đề án 06 ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, nếu thẻ căn cước công dân là vật để định danh con người trên môi trường vật lý.
Thì tài khoản định danh điện tử được xem là công cụ để định danh con người trên môi trường số.
Vì vậy, thay vì sử dụng chứng minh nhân dân, căn cước công dân hay hộ chiếu.
Định danh điện tử được xác định là yếu tố quan trọng để thực hiện các giao dịch điện tử.
Hướng tới sự phát triển của chính phủ số, thực hiện chủ trương chính phủ điện tử của Việt Nam.
Và ngay sau đây thì mời quý vị cùng theo tôi tới trụ sở công an của một phường trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để hiểu rõ hơn về quy trình đăng ký định.
Danh điện tử.
Hiện nay, việc đăng ký định danh điện tử được Bộ Công an thực hiện là rất linh hoạt.
Tùy vào nhu cầu cũng như là điều kiện, người dân có thể lựa chọn hình thức.
Một là đến trụ sở công an các cấp để đăng ký trực tiếp, hai có thể đăng ký trực tuyến.
Và các thủ tục để đăng ký trực tiếp cũng hết sức đơn giản.
Và ngay sau đây mời quý vị cùng tôi trải nghiệm một quy trình đăng ký định danh điện tử tại trụ sở của công an phường.
Xin chào đồng chí ạ.
Rồi, chào chị.
Vâng ạ, ngày hôm nay thì tôi đang muốn đăng ký.
Tài khoản định danh điện tử thì đồng chí có thể hỗ trợ tôi được không ạ?
Vâng, đây mời chị ngồi đây để.
Khi chị đăng ký tài khoản định danh điện tử thì chị sẽ đem theo thứ nhất là.
Giấy căn cước công dân gắn chip này, thẻ bảo hiểm xã hội này, đăng ký xe này, bằng lái xe và mã số thuế cá nhân.
Thì không biết là chị đã đem theo những cái giấy tờ đó.
Vâng ạ, hôm nay thì tôi cũng có mang theo đây.
Thì không biết là cái sổ hộ khẩu thì có cần thiết không ạ?
Không cần, hiện tại dữ liệu của công dân đã có trên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia rồi.
Là sẽ không cần đến sổ khẩu.
Chị nhìn thẳng vào máy nhận diện để nhận diện bảo mật khuôn mặt. Để giúp em hoàn.

em đã tích hợp xong với tài khoản định danh cho rồi
Cho chị và chị sẽ kiểm tra lại thông tin và ký vào người đăng ký giúp em.
Tài khoản của chị thế đã được tạo thành công và chị về chị sẽ đợi tin nhắn từ VNeID khi nào báo là tài khoản xác thực định danh điện tử của bạn thành công thì chị sẽ tải cái ứng dụng VNeID về và đăng nhập bằng cái số căn cước công dân.
Vâng thưa quý vị, như vậy là chỉ mất khoảng 5 phút thôi thì tôi đã đăng ký xong tài khoản định danh điện tử cho cá nhân mình.
Hiện nay để hỗ trợ người dân thì tại công an các xã phường đã bố trí thêm lực lượng cán bộ để hỗ trợ người dân đăng ký tài khoản định danh điện tử cũng như là tích hợp các thông tin cá nhân vào tất cả các ngày trong tuần, thậm chí là làm việc ngoài giờ.
Chính vì vậy, nếu quý vị có thời gian thì hãy mang theo các giấy tờ cá nhân cần thiết đến trụ sở công an xã phường nơi cư trú để đăng ký tài khoản định danh điện tử cho bản thân.
Chúng tôi đã quán triệt lực lượng cảnh sát khu vực.
Một là làm tốt cái công tác.
Tuyên truyền đến các tổ dân phố về việc là hướng dẫn người dân là chuẩn bị các cái giấy tờ.
Một là lên công an phường có thể là để làm xác thực định danh điện tử.
Thứ hai là thông qua công tác tuyên truyền, chúng tôi hướng dẫn công dân có thể tải phần mềm ứng dụng VNeID của Bộ Công an.
Theo đó, người dân cũng có thể đăng ký tài khoản định danh điện tử mức 1 trên ứng dụng VNeID theo các bước sau.
Bước 1. Tải và cài đặt ứng dụng.

Kê khai các thông tin cá nhân theo yêu cầu.
Trong đó, số định danh cá nhân chính là 12 số trên thẻ căn cước công dân.
Bước 3, hệ thống định danh và xác thực điện tử sẽ so sánh đối chiếu tự động thông tin.
Nếu trùng khớp sẽ tạo lập tài khoản định danh điện tử, đồng thời gửi yêu cầu kích hoạt đến số điện thoại hoặc email đã đăng ký.
Bước 4. Thực hiện việc kích hoạt theo yêu cầu.
Sau đó, công dân vào ứng dụng VNeID để kích hoạt và sử dụng.
Kể từ ngày 18 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an đã hoàn thành xây dựng hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Chính thức đưa định danh điện tử và ứng dụng VNeID vào sử dụng để cung cấp tiện ích cho người dân, doanh nghiệp, lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm để phục vụ.
Và cũng kể từ đó, người dân đang từng bước được thụ hưởng nhiều tiện ích.

Trước đây, các nhân viên của đơn vị tư vấn du học này thường xuyên phải lên trực tiếp công an phường để nộp các loại giấy tờ khai báo lưu trú cho học viên tại trung tâm.
Thế nhưng giờ đây, nhờ tiện ích thông báo lưu trú trên ứng dụng VNeID, các học viên chỉ việc đăng ký tài khoản định danh điện tử và tự khai báo một cách nhanh chóng.
Các học viên của bên mình mà ở tỉnh xa muốn đến đây học thì đều phải lên cơ quan công an để đăng ký.
Thì mình thấy rằng là cái thủ tục hành chính này vẫn khá là rườm rà.
Thì đây là sẽ là rút ngắn các cái bước thủ tục hành chính cho chính người dân của bọn mình.
Còn với anh Vũ Tuấn Kiệt, từ ngày có tài khoản định danh điện tử, anh không cần lúc nào cũng mang thẻ căn cước công dân bên mình.
Trong các giao dịch hàng ngày, anh chỉ cần mở ứng dụng VNeID trên điện thoại và chỉnh thông tin.
Trước đây thì khi em đi mua đồ, mua sắm các thứ, em phải mang rất nhiều chứng thư căn cước công dân hay là thẻ ngân hàng các thứ.
Nhưng sau khi được cấp mã định danh này xong.
Em cảm thấy rất tiện lợi.
Bên cạnh đó, khi sử dụng tài khoản định danh điện tử đăng nhập thực hiện các dịch vụ công.
Sẽ giúp người dân giảm bớt các thủ tục xác minh thông tin, không phải điền các biểu mẫu, giúp tiết kiệm thời gian.
Trước mắt chúng ta có thể tập trung điện tử hóa các bộ dữ liệu và có tính liên thông dữ liệu giữa các cục với nhau.
Để tạo dựng được một e form để người dân chỉ việc sử dụng định danh điện tử mà không phải kê khai thông tin công dân của mình.
Đấy là một điều kiện thuận lợi.
Chúng tôi đang phối hợp chặt chẽ với trung tâm RA để triển khai đưa các ứng dụng về xác thực định danh điện tử.
Vào trong dịch vụ công và tài chính số.
Trong đó nổi bật có thể kể đến cái việc là sử dụng dịch vụ xác thực định danh điện tử cho lĩnh vực hàng không.
Như vậy là hành khách đi tàu bay sẽ làm thủ tục tự động rất là nhanh chóng.
Từ ngày 20 tháng 10 tới đây, tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của công dân Việt Nam.
Có giá trị tương đương.
Như việc sử dụng thẻ căn cước công dân trong việc thực hiện các giao dịch.
Cũng từ ngày 20 tháng 10 tới đây, Nghị định định danh và xác thực điện tử sẽ chính thức có hiệu lực.
Đây là cơ sở pháp lý để phát triển, cung cấp thêm nhiều tiện ích phục vụ người dân.
Khi đó thì tài khoản định danh sẽ tạo điều kiện cho các cá nhân doanh nghiệp trao đổi, tiếp xúc.
Thực hiện các thủ tục hành chính với các cơ quan nhà nước một cách nhanh chóng, dễ dàng.
Không tốn nhiều nguồn lực, đặc biệt là minh bạch, rõ ràng.
Đảm bảo 4 không, không gặp gỡ, không tiếp xúc, không giấy tờ, không tiền mặt.
Và trong các số tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phân tích kỹ hơn về tính bảo mật dữ liệu.
Cũng như an toàn thông tin của tài khoản định danh điện tử.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 10 năm 1997, Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Ký quyết định thành lập Trung tâm Thông tin Báo chí.
Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an. Trải qua 25 năm xây dựng và trưởng thành.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an đã phát huy tốt vai trò là cơ quan tham mưu.
Phục vụ hoạt động phát ngôn, là kênh thông tin chính thống của Bộ Công an.
Gặp nhau giữa một ngày thu tháng 10, câu chuyện của họ là sự trưởng thành của Trung tâm Thông tin Báo chí.
Nay là cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Ký ức về những ngày đầu tiên khó khăn, cả trung tâm chỉ có 3 cán bộ.
Nhưng đã nỗ lực để hoàn thành trọng trách và kỳ vọng của lãnh đạo bộ.
Trung tâm Thông tin Báo chí Bộ Công an là một trong những địa chỉ tin cậy.
Để các phóng viên và báo chí tiếp cận được những thông tin chính thống của lực lượng công an nhân dân.
Phục vụ cho công tác tuyên truyền.
Những vụ án lớn luôn được dư luận đặc biệt quan tâm.
Các thế lực thù địch phản động cũng lợi dụng để đồn đoán, suy diễn.
Xuyên tạc, bóp méo sự thật.
Cổng thông tin điện tử kịp thời cởi mở cung cấp những tài liệu chính xác.
Thuyết phục, phản bác các luận điệu xuyên tạc thù địch.
Góp phần quan trọng chứng minh vạch trần hoạt động khủng bố.
Chống phá của các tổ chức phản động.
Chỉ khi nào cổng thông tin điện tử Bộ Công an đăng tải.
Đó mới là nguồn tin chính thống, chính xác và minh bạch.
Hiện nay là Bộ Công an cung cấp những cái thông tin đấy rất là kịp thời.
Khi mà vừa triển khai các cái biện pháp tố tụng.
Thì Bộ Công an đồng thời cũng đã cung cấp ngay những cái thông tin ban đầu.
Đến cho bạn đọc, đến cho nhân dân.
Để bạn đọc và nhân dân hiểu được cái quyết tâm của lực lượng công an.
Trong việc thực hiện chỉ đạo của Đảng, Chính phủ.
Trong cái công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an đã giúp định hướng rất là nhiều thông tin.
Nhất là những vấn đề thông tin nóng.
Những thông tin dư luận xã hội quan tâm.
Và ngoài ra thì việc kết nối thông tin này cũng đã giúp là các cơ quan báo chí.
Tìm ra được và phản ánh thêm được và những cương người tốt người tốt.
Những cái mô hình tốt của lực lượng công an nhân dân trên mọi miền của Tổ quốc.
Truy cập cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Chỉ một cú nhấp chuột.
Người dân có thể nhanh chóng tiếp cận những quy định liên quan đến chức năng.
Quản lý nhà nước của lực lượng công an.
Gắn bó thiết thực với quyền và nghĩa vụ của công dân.
Tra cứu trên cái cổng thông tin điện tử của Bộ Công an thì rất là dễ dàng.
Thì có thể rằng là người dân người ta có thể tìm hiểu cơ sở pháp luật.
Rồi tìm hiểu những vấn đề về trong xã hội.
Mà khi người ta hiểu thì tìm hiểu trên điện thoại thông minh là rất là dễ dàng và nhanh chóng.
Gần đây thì có rất nhiều các loại tội phạm lừa đảo nó có tính chất rất là tinh vi.
Cho nên là tôi thường hay truy cập vào cổng thông tin của Bộ Công an để tìm hiểu pháp luật.
Cũng như là để phòng tránh những cái rủi ro cho người thân hoặc là gia đình, bạn bè hoặc là chính bản thân mình.
35 năm đảm nhiệm vai trò quản lý, hướng dẫn công tác phát ngôn, cung cấp thông tin.
Đặc biệt là cung cấp thông tin trên môi trường mạng của lực lượng công an nhân dân.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an luôn sát cánh cùng các cơ quan báo chí trong và ngoài ngành.
Trở thành kênh thông tin phát ngôn chính thống của Bộ Công an.
Đóng góp quan trọng thúc đẩy công khai, minh bạch, nâng cao niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.